Thưa quý vị, tính năng livestream trên các trang mạng xã hội đang trở thành trào lưu của một bộ phận không nhỏ người dân.
Bên cạnh mặt tích cực của livestream là tạo ra sự tương tác gần gũi thì đã có không ít người lợi dụng tính năng này.
Để đăng tải những clip phản cảm với nội dung tiêu cực, lệch chuẩn, tạo ra những hệ lụy khôn lường, thậm chí gây hại cho người khác.
Pháp luật không cấm cá nhân dùng mạng xã hội để livestream.
Thế nhưng khi livestream trở thành hành vi vi phạm pháp luật thì cần phải có biện pháp xử lý.
Sau những live stream có nội dung kích động, bạo lực được các cơ quan chức năng kiên quyết xử lý.
Thời gian gần đây xuất hiện làn sóng livestream nhắm thẳng trực tiếp đến đời tư của một số người.
Theo dõi những nội dung tiêu cực từ livestream, nhà nghiên cứu văn hóa Phạm Ngọc Trung cảm thấy rất phản cảm và bất bình.
Khi tại sao hiện tượng live stream lệch chuẩn như vậy vẫn có thể tồn tại.
Có một số nhân vật dù nổi tiếng hay không nổi tiếng nhưng mà cũng đã gọi là lợi dụng cái mạng xã hội này.
Và đã làm những cái chương trình YouTube hoặc là live stream rất là rầm rộ và hoành tráng.
Nhưng mà trong quá trình làm như vậy thì chúng ta cũng thấy bộc lộ rất nhiều những cái khiếm khuyết.
Ở cái nội dung này, ở cái khẩu khí này, ở ngôn từ này, ở phong cách này, ở động cơ và mục đích này.
Tất cả những điều đó nếu như mà chiểu theo pháp luật của Việt Nam và cũng như pháp luật của nhiều nước trên thế giới.
Thì đấy là những cái mà cũng cần phải cảnh báo nhắc nhở.
Livestream thể hiện quyền tự do dân chủ.
Tự do ngôn luận.
Thế nhưng livestream và đưa nội dung như thế nào lên livestream để đảm bảo đúng luật định là vấn đề đang được đặt ra.
Những livestream này thường thu hút một lượng rất lớn người theo dõi trên mạng xã hội.
Và khi đó, cá nhân livestream rất dễ ảo tưởng họ đang được cổ vũ cho hành động đó.
Tiếp tục đưa ra những thông tin lạ độc nhằm câu like, view.
Những thông tin tài liệu đó do cá nhân livestream thu thập, chia sẻ trên mạng xã hội.
Khi chưa có tính xác thực, chắc chắn đó không phải là căn cứ kết luận.
Quy kết vi phạm của người khác.
Không ai bị kết tội là tội phạm khi mà chưa có quyết định cuối cùng của tòa án.
Và do đó thì chúng ta là công dân thì cũng không được, càng không được quyền phán xét thay nhà nước.
Về một người nào đó có phạm tội hay không, có vi phạm pháp luật hay không.
Cho nên tất cả những cái biểu hiện của việc livestream trên mạng để mà đánh giá.
Để mà phán xét người khác cũng như là tố cáo và lăng mạ xúc phạm người khác là những việc làm mà pháp luật cấm.
Trước cơn sốt livestream có nội dung tiêu cực trên mạng xã hội.
Vừa qua, Bộ Thông tin Truyền thông yêu cầu tăng cường rà quét.
Phát hiện kịp thời những nội dung vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Đặc biệt là mạng xã hội, chủ động xử lý nghiêm nội dung vi phạm pháp luật.
Thế nhưng, chính người dùng cần tự rèn cho mình ý thức trách nhiệm với livestream không lành mạnh.
Thực ra là khi mà thấy những cái live stream đấy không có cái nội dung mà phản cảm như thế.
Thì mình bỏ qua ngay và mình không xem.
Hoặc là ví dụ như là trên Facebook nó sẽ hiện lên những cái dòng là lý do là vì sao.
Không xem hoặc là tắt đấy, mình cũng sẽ đưa ra.
Lý do thứ nhất là nó không phù hợp, hoặc là ví do là vì nó chứa những cái nội dung mà không đạt đúng theo tiêu chuẩn.
Nếu như cái nội dung mà chúng ta thấy rằng nó không phù hợp với quy định của pháp luật.
Không phù hợp với các quy định của đạo đức chuẩn mực xã hội.
Thì chúng ta buộc phải thực hiện cái hành vi là dừng theo dõi.
Bởi vì vô tình cái việc theo dõi của chúng ta có khi xuất phát từ cái việc tò mò thôi.
Nhưng lại khiến cho họ lầm tưởng rằng họ đang đi đúng.
Và đang được một đám đông của xã hội đang cổ vũ cho hành động của họ.
Mà những hành động này thì đang bị các cơ quan chức năng người ta cũng cần phải quan tâm.
Để mà dừng lại đối với chấm dứt những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Những hành vi livestream trên mạng xã hội vi phạm pháp luật.
Sẽ tùy vào từng mức độ trường hợp bị xử lý hành chính, thậm chí là xử lý hình sự.
Việc cá nhân livestream chia sẻ trên không gian mạng.
Phải theo đúng chuẩn mực và tuân thủ pháp luật.
Song thể hiện văn hóa ứng xử, đừng coi nhẹ yếu tố đạo đức.
Và phải tự hỏi rằng nếu một ngày nào đó bản thân cũng bị livestream tố cáo trên mạng xã hội.
Hệ lụy sẽ ra sao?